Tỉnh Hà Giang vừa công bố bệnh viêm da nổi cục trên châu bò đã xuất hiện tại xã Khâu Vai, huyện Mèo Vạc.
Hà Giang là địa phương thứ 6 trong cả nước phát hiện bệnh này sau khi bệnh lây lan ở một số tỉnh lân cận.
Trước những dấu hiệu nghi vấn của bệnh viêm da nổi cục, Chi cục Thú y huyện Mèo Vạc đã tiến hành xác minh và lấy 3 mẫu bệnh phẩm bò.
Tại gia đình ông Thò Mí Già và Thò Mí Chứ thuộc thôn Há Dế, xã Khâu Vai để xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm của Chi cục Thú y vùng 2 cho thấy 3 trên 3 mẫu bệnh phẩm dương tính với bệnh viêm da nổi cục trên châu bò.
Trước tình hình trên, huyện Mèo Vạc đã thành lập chốt kiểm dịch kiểm soát, không cho vận chuyển gia súc vào địa bàn.
Khoanh vùng cách ly dập dịch thôn Hà Dế, khuyến cáo người dân hạn chế thả rông châu bò, cách ly vật nuôi.
Thường xuyên kiểm tra đàn gia súc, sớm phát hiện những trường hợp có biểu hiện bệnh, phun vệ sinh chuồng trại, tiêu độc khử trùng.
Các cơ quan chuyên môn tiếp tục rà soát đàn gia súc trên địa bàn huyện để có phương án xử lý kịp thời.